Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh mùng 2 tháng 9.
Mười sáu năm Bộ Chính trị ban hành nghị quyết 36 về công tác đối với người Việt Nam ở nước ngoài.
Báo Nhân dân phối hợp với Nhà xuất bản Lao động Xã hội xuất bản cuốn sách.
Vì sự thật lịch sử, vì tình yêu Tổ quốc, tập hợp chọn lọc một số tác phẩm tiêu biểu.
Của các tác giả là người Việt Nam ở nước ngoài đăng tải chuyên mục bình luận phê phán.
Của báo Nhân dân xuất bản trong những năm gần đây.
Đến dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, đồng chí Thuận Hữu.
Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam.
Đồng chí Hoàng Bình Quân, trưởng Ban Đối ngoại Trung ương, đồng chí Nguyễn Thế Kỷ.
Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam, đồng chí Nguyễn Đức Lợi, Tổng Giám đốc Thông tấn xã Việt Nam.
Cuốn sách gồm 41 bài viết được thực hiện dưới hai hình thức, tác giả gửi bài tới báo Nhân dân.
Hoặc phóng viên báo Nhân dân lược ghi ý kiến trình bày qua video clip.
Các tác phẩm này được thực hiện trên tinh thần hòa hợp dân tộc, tôn trọng lẫn nhau.
Cùng hướng đến mục tiêu dân giàu, nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Từ mẫu số chung là lòng yêu nước, các tác giả gửi gắm niềm tin vào vai trò tổ chức.
Lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam thông qua các tác phẩm báo chí.
Thẳng thắn vạch trần bản chất và đấu tranh với các tổ chức chống cộng trong cộng đồng người Việt Nam ở nước ngoài, vạch trần các luận điệu, thủ đoạn kích động hận.
Phá hoại tình đoàn kết giữa người Việt Nam ở trong nước và ngoài nước.
Lên án thủ đoạn tiếp tay các hoạt động chống phá đất nước, phê phán một số chính phủ và tổ chức quốc tế.
Nhân danh dân chủ, nhân quyền để can thiệp vào công việc nội bộ, xuyên tạc và vu khống Việt Nam.
Đồng thời khẳng định vai trò của báo Nhân dân là cơ quan trung ương của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Tiếng nói của Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam.